Công nhân phải có kết quả xét nghiệm âm tính khi đi làm lại. Đó là một trong những nội dung được nhấn mạnh trong quy định tạm thời đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Ninh vừa ban hành.
Cụ thể, với địa phương thực hiện chỉ thị 15, chỉ thị 19 và trạng thái bình thường mới, người lao động trên địa bàn được phép đi làm khi có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước khi đi làm.
Vào ngày 20 tháng 6. Địa phương thực hiện chỉ thị 16 thì lao động tập trung tại nơi ở do cơ sở sản xuất kinh doanh tổ chức và có kết quả xét nghiệm âm tính hai lần với virus SARS-CoV-2.
Người lao động ở nơi thực hiện chỉ thị 16 không được đi làm, nếu bắt buộc phải đi làm thì được bố trí khu vực ở và làm việc riêng biệt với nhóm lao động hiện có trong công ty.
cụ thể với địa phương thực hiện chỉ thị mười sáu thì lao động trên địa bàn được phép đi làm khi có kết quả xét nghiệm âm tính hai lần với virus sars cov hai trong vòng bảy mươi hai giờ trước khi đi làm